Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mở rộng điều tra và khởi tố thêm 2 vụ án, khởi tố mới 72 bị can.
Trong đó có 23 bị can là lãnh đạo cấp vụ, cục, cán bộ các cơ quan thanh tra kiểm toán, thanh tra giám sát ngân hàng.
Và cán bộ lãnh đạo thanh tra ngân hàng một số địa phương.
Cụ thể có 6 cán bộ thanh tra chính phủ, 12 cán bộ ngân hàng nhà nước, một vụ trưởng văn phòng chính phủ.
Một cán bộ Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia, một cán bộ Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tránh thanh tra tỉnh Lâm Đồng, một phó giám đốc Ngân hàng Nhà nước tp hcm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố bị can Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp về ba tội tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng và đưa hối lộ.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng Nguyễn Thành Nam sinh năm 1997 trú tại Hà Tĩnh.
Đã tự tạo cho mình một vỏ bọc là một người thành đạt có địa vị.
Tri thức trong xã hội để vay tiền từ người quen rồi lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, do cần tiền đầu tư sản giao dịch BO.
Sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm.
Của các tài sản trên không gian mạng.
Nguyễn Thành Nam đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của một người bạn học cũ.
Để nạn nhân tin tưởng, Nam thông tin tới bị hại.
Bản thân Nam hiện đang là chuyên viên của một cơ quan nhà nước tại tỉnh Nghệ An.
Có quan hệ thân thiết với các đồng chí lãnh đạo tỉnh Nghệ An và Trung ương.
Khi được lòng tin của nạn nhân lấy lý do cần tiền chạy việc.
Nam đã nhiều lần vay tiền của nạn nhân.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 9,4 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền lừa đảo từ bị hại được Nam đầu tư vào sàn giao dịch bo.
Sau đó thua lỗ và mất trắng.
Điều đáng nói, mặc dù là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Nhưng Nam lại tự tạo cho mình một vỏ bọc bề ngoài tri thức thành đạt.
Và thường xuyên đăng tải các hình ảnh tại các địa điểm sang trọng.
Để phục vụ cho hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam để khám xét nơi ở.
Đối với Lê Thị Cúc, trú tại huyện Duy Xuyên để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, từ năm 2011, Cúc tổ chức cho nhiều người dân trên địa bàn xã Duy Phước.
Huyện Duy Xuyên tham gia góp vốn dưới hình thức biêu hụi.
Đến năm 2021, Cúc đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của những người tham gia.
Đến kỳ hạn, Cúc thu tiền hụi và đưa lại số tiền tương đương mức lãi suất 10 mười 12%.
Trong thời gian tham gia hụi thì.
Khi có thành viên nào muốn được nhận hụi trước kỳ hạn, Cúc đều không hoàn trả.
Và tính đến thời điểm hiện tại, Cúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Manh động, táo tợn là hành vi của hai đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng vào chiều ngày 22 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Điều đáng nói hơn là các đối tượng còn dùng cả súng và dao xông vào.
Thực hiện hành vi uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Thậm chí là gây nên cái chết thương tâm.
Cho một bảo vệ.
Bằng sự quyết tâm đến cùng, chỉ sau một tiếng đồng hồ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tóm gọn cả hai đối tượng khi cả hai cố gắng tẩu thoát.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam, phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn.
Đây là hiện trường xảy ra vụ cướp táo tợn vào chiều ngày 22.
Thông tin ban đầu nhận định vào khoảng 13 h 30 phút.
Có hai thanh niên bịt kín người, cầm súng và dao xông vào ngân hàng.
Khiến toàn thể nhân viên và khách hàng hoảng loạn.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố và công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã khẩn trương có mặt triển khai các biện pháp truy tìm.
Sau một giờ nỗ lực, hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Mạnh Cường.
Tuổi trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Em chơi game trên mạng vào mấy hội.
Game trên mạng đó là thấy nhóm hội vỡ nợ.
Cam kết tham gia vào.
Đăng bài tìm chỗ ở.
Mới gặp anh Cường.
Cường mới rủ qua đi cướp ngân hàng.
Hôm qua là hai anh em bàn tính được 3 tuần.
Đến bữa nay mới thực hiện.
Vì đều nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả.
Nên khi được rủ đi cướp ngân hàng.
Các đối tượng đều thống nhất và bàn bạc chuẩn bị.
Lúc chuông báo động vang lên.
Cường và Trí bỏ chạy thì bị ông Trần Minh Thành.
Mươi tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Là bảo vệ của ngân hàng ngăn cản, chống trả quyết liệt.
Cường đâm ông Thành.
Để thoát thân khiến ông Thành bị trọng thương.
Và tử vong khi được đi cấp cứu. Tôi có bàn bạc với Trí về đi cướp ngân hàng thì Trí đồng ý. Thì chờ súng về thì hai thằng cùng nhau đi cướp ngân hàng. Nhận thấy là việc tôi làm là sai trái với pháp luật.
Chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật. Chính sự vào cuộc nhanh chóng, quyết liệt.
Của các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Đà Nẵng.
Và công an quận Ngũ Hành Sơn đã giúp truy xét.
Kịp thời bắt giữ cả hai đối tượng.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Mang lại niềm tin, sự an tâm.
Cho quần chúng nhân dân.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đỗ Văn Công trú tại quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
trước đó vào ngày ba mươi một tháng mười
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã nhận được.
Tin báo của người dân về hành vi cho vay lãi nặng.
Của công. Lực lượng công an đã phát hiện.
Và bắt quả tang Công đang thu tiền cho.
Đối với một con nợ. Qua xác minh.
từ ngày chín tháng bảy đến ngày mười sáu tháng chín
Công đã cho người này vay 480 triệu đồng.
Với mức lãi suất trên 415% một năm.
Và tính đến thời điểm bị bắt.
Công đã thu lãi của anh này.
Số tiền hơn 168 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La đã liên tiếp xuất hiện.
Một số nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập thành đoàn, tổ chức nẹp.
Pô lạng lách trình diễn, bốc đầu.
Rồi đăng lên mạng xã hội.
Thậm chí là có những đối tượng còn xúc phạm.
Và lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông.
Hành vi này sẽ gây hệ lụy kéo dài.
Và ảnh hưởng đến tư duy, nhận thức.
Của giới trẻ cần phải xử lý nghiêm.
Để gian đe cảnh tỉnh các thanh thiếu niên khác.
Trong hơi thở có nồng độ cồn 0,9.
Mg trên một lít khí thở.
Không đội mũ bảo hiểm.
Và cùng bốn thanh niên khác liên tục.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Khiêu khích chửi bới lực lượng cảnh sát giao thông gây mất.
Công cộng. Kết quả Sa Việt Hoàng sinh năm 2000 trú tại huyện Mộc Châu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng. Hôm đấy em có uống rượu rồi nên là xong em có những hành động và.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Lực lượng cảnh sát giao thông xử lý những đối tượng như Sa Việt Hoàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Phú Yên cũng đã ra quyết định khởi tố.
Nhóm 14 đối tượng có tuổi đời từ 16 đến 18.
Trong đó có nhiều đối tượng còn đang ngồi.
Trên ghế nhà trường cũng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Có thể nói, kiên quyết.
Cứng rắn trong xử lý theo đúng quy định.
Cũng là bài học thích đáng cho những kẻ.
Còn đang coi thường pháp luật, thích thể hiện.
Cái tôi của mình. Việc xử lý của lực lượng công an.
Đã được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ. Bốc đầu thì có thể các bạn ấy tự ngã nguy hiểm.
Đến tính mạng của bản thân bác ấy, rồi là đến gia đình họ lại buồn. Tai nạn ở đây cũng nhiều vụ bốc đầu tai nạn chết rồi nên là cũng.
Khá biết, em cũng có một lần.
Tí nữa thì bị dính rồi.
Cảm thấy yên tâm khi mà.
Mình khi đi ra đường mà có những chú.
Chiến sĩ công an rồi những chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông.
Có những cái lúc.
Tuần tra như thế này thì để cho các em.
Biết sợ và phải có những cái.
Xử lý thật sự là nghiêm khắc đối với các em.
Trên thực tế, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Trên địa bàn huyện.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mộc Châu.
Đã phát hiện một số đối tượng.
Có biểu hiện gây rối trật tự công cộng.
Và đã củng cố hồ sơ.
Chuyển cơ quan cảnh sát điều tra.
Khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Tùy theo tính chất và mức độ.
Và các biểu hiện.
Của các đối tượng thì đội.
Cảnh sát giao thông công huyện Mộc Châu.
Sẽ có phương án xử lý.
Vi phạm hành chính theo đúng quy định.
Của pháp luật. Đồng thời.
Với nhà trường cũng như là gia đình.
Cho các em học sinh ký.
Bản cam kết.
Về việc điều khiển xe mô tô.
Xe máy điện.
Hoặc là xe gắn máy.
Không lạng lách đánh võng.
Ở trên đường nhằm giảm thiểu tối đa.
Tình hình tai nạn giao thông.
Lạng lách đánh võng.
Bốc đầu kẹp ba, xúc phạm lực lượng.
Cảnh sát giao thông hay tất cả những hành vi khác.
Đều có chế tài xử lý. Tuy nhiên.
Để bảo đảm an ninh trật tự, mỗi cá nhân.
Tổ chức cần có trách nhiệm chấp hành.
Nghiêm chỉnh các quy định, đặc biệt.
Ngoài sự tuyên truyền xử lý của lực lượng công an.
Thì mỗi gia đình, nhà trường cần có.
Sự phối hợp quản lý giáo dục con em mình.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông.